Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhấn mạnh Moscow không có ý định chiếm thành phố Kharkov của Ukraine gần biên giới Nga.
Nhà lãnh đạo Nga khẳng định Moscow đang đạt được thành công trên chiến trường bởi hành động theo đúng kế hoạch.
Khi được hỏi về mục tiêu của Nga ở Kharkov, Tổng thống Putin lưu ý rằng Ukraine phải chịu trách nhiệm về giao tranh gần đây trong khu vực.
Bởi Kiev vẫn tiếp tục pháo kích vào các khu dân cư ở khu vực biên giới, bao gồm cả Belgorod.
Tổng thống Putin đồng thời nhắc lại rằng ông đã công khai cảnh báo Kiev về việc Moscow sẽ buộc phải thiết lập vùng đệm.
Tại những khu vực do Ukraine kiểm soát nếu các cuộc tấn công không chấm dứt.
Quân đội Nga đã tiến hành tấn công vùng Kharkov trong tháng 5 và chiếm giữ được một số khu định cư ở biên giới.
Trong một phát biểu hôm 16 tháng 5 khi đến Kharkov, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky mô tả.
Tình hình tại thành phố Kharkov rất nghiêm trọng và Ukraine sẽ không để mất thành phố lớn thứ hai của nước này.